Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Nguyễn Văn Chính, Phó Tổng Giám đốc kiêm Kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương.
Về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặng Trần Trí, giám đốc và Phạm Thị Hà, kế toán công ty Hợp Thành Phát, Lưu Anh Tuấn, chủ tịch hội đồng quản trị và Nguyễn Thị Hiền.
Kế toán Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, quá trình điều tra bước đầu xác định Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Nguyễn Văn Chính.
Phó Tổng Giám đốc kiêm kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương đã chỉ đạo tổ chức khai thác tiêu thụ trái phép 11.233,102 kg quặng đất hiếm.
Có trị giá khoảng 440 tỷ đồng và 152.856,646.
Kg quặng sắt có trị giá khoảng 192 tỷ đồng, hưởng lợi bất chính tổng số tiền khoảng 632 tỷ đồng.
Ngoài ra, Đoàn Văn Huấn và Nguyễn Văn Chính còn thỏa thuận với Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam và Công ty Hợp Thành Phát.
Trong quá trình mua bán quặng đất hiếm và quặng sắt, xuất hóa đơn VAT giảm số lượng và đơn giá bán thực tế.
Giúp công ty cổ phần tập đoàn Thái Dương để ngoài sổ sách kế toán trên 28 tỷ đồng thu được từ việc bán quặng đất hiếm và quặng sắt.
Không thực hiện nghĩa vụ kê khai nộp thuế gây thiệt hại tạm tính cho nhà nước lên đến 7,5 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng vừa giải cứu thành công một cháu bé 6 tuổi bị người tình của mẹ bắt giữ.
Đối tượng tên là Đoàn Văn Đen, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Theo điều tra, Đen và mẹ cháu bé có quan hệ tình cảm sống chung tại Đà Lạt.
Do có mâu thuẫn, vào chiều ngày 19 tháng 10, Đen đến đánh mẹ cháu bé và lấy điện thoại di động khoảng 1.300.000 đồng và xe máy của chị.
Đối tượng sau đó đến trường đón cháu bé rồi cắt đứt liên lạc.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp bắt giữ Đen trên đèo Mimosa giải cứu an toàn cháu bé.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người xảy ra tại cửa hàng thời trang trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường Đại Phúc, tp Bắc Ninh xảy ra vào lúc mười năm h ngày mười bảy tháng mười.
Trước đó vào lúc 15 h chiều ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng thời trang trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Nạn nhân là nhân viên tại cửa hàng.
Trong quá trình nói chuyện, nạn nhân và Hiệp có xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Hiệp dùng dao nhọn đâm 8 nhát vào vùng đầu, cổ, ngực, bụng, làm chị này tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra đã thu giữ một con dao bầu dính máu.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1986 ở Trung Thành, Phổ Yên, Thái Nguyên, đã có vợ và hai con đang sinh sống tại Thái Nguyên.
Sau khi gây án, Hiệp điều khiển xe ô tô đến đỗ trên cầu Thanh Trì.
Sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
vào sáng ngày mười chín tháng mười lực lượng chức năng tỉnh bắc ninh và huyện gia lâm hà nội
Đã tìm thấy thi thể Nguyễn Văn Hiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở, lệnh tạm giam đối với Trần Xuân Đông.
Về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan điều tra xác định mặc dù Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2.
Nhưng đã cùng Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô dung tích xy lanh 999 cm khối.
Lưu thông và biểu diễn trên đường với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm.
Cho quay video biên tập lại rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố làm rõ nguồn gốc xe mô tô.
Mang biển số 59A3 11588, Trần Xuân Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy.
Số 122678 là giả. Trần Xuân Đông thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe mô tô mang biển kiểm soát số 59A311588 nhãn hiệu BMW đã có giá rẻ.
Nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa xác minh và xử lý hai thanh niên là Lê Quốc Cường.
Và Lê Điệp Hiếu đều 18 tuổi cùng trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm.
Lái xe bằng chân trên quốc lộ 1A.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai thanh niên.
Không đội mũ bảo hiểm, dùng hai chân điều khiển xe máy trên đường quốc lộ 1A.
Thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành xác minh thông tin.
Và xác định hai thanh niên trong clip là Lê Quốc Cường là người điều khiển xe máy.
Và Lê Đình Hiếu là người ngồi sau xe.
Hình ảnh này đã được người dân đi đường ghi lại, sau đó đăng lên trang mạng xã hội Facebook.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận đã thực hiện hành vi trên vào tháng 5 năm hai nghìn.
Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Lê Quốc Cường.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính đối với người giao xe cho người không đủ tuổi.
Tạm giữ phương tiện 7 ngày và yêu cầu cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng thanh thiếu niên tụ tập trên các tuyến giao thông đô thị.
Gây mất an ninh trật tự hay còn gọi là tội phạm đường phố trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên diễn biến khá phức tạp.
Điều đáng chú ý còn xuất hiện tình trạng các nhóm thanh niên mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn với tính chất manh động và liều lĩnh. Hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn, mang theo hung khí gồm dao nhọn, kiếm tự chế, vỏ chai bia đuổi đánh nhau và cướp điện thoại di động. Hai.
Nhóm đối tượng gồm gần 20 thanh thiếu niên này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên ra quyết định khởi tố về tội cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng. Khoảng 23 giờ ngày hôm đấy luôn, em rủ thêm 9 người nữa đi lên từ dưới Phú Yên lên trên này.
Thì là hẹn tập trung ở chỗ cổng bệnh viện lao phổi.
Thì có lấy thêm hai két bia.
Khi đi thì bọn em cầm theo hai dao phóng lợn và một chiếc kiếm.
Khi đi đến đầu khu dân cư Hoàng Gia thì có gặp nhóm.
Kia. Thì bọn em có đuổi và đánh nhau.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Thái Nguyên xuất hiện các nhóm nam thanh niên tụ tập điều khiển xe mô tô, dàn hàng ngang, phóng nhanh vượt ẩu.
Có đối tượng còn đe dọa ném chai xăng, tấn công người đi đường, gây ra cảm giác bất an cho người dân tại nơi công cộng, trên đường giao thông.
Theo số liệu của Công an thành phố Thái Nguyên, từ đầu năm 2023 đến nay đã khởi tố 5 vụ.
Làm rõ trên 50 đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến tội phạm đường phố.
Bao gồm các tội gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích, cướp tài sản. Đáng chú ý, đối tượng dưới 18 tuổi chiếm khoảng 70%.
Công an thành phố Thái Nguyên tập trung lực lượng đấu tranh làm rõ, xử lý nghiêm đối với loại tội phạm này.
Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm đường phố có đặc điểm tâm lý không ổn định, bồng bột, thích thể hiện bản thân.
Không có nghề nghiệp ổn định, thiếu hiểu biết pháp luật, không hình dung được hành vi và hậu quả pháp lý.
Đối với hành vi vi phạm pháp luật của bản thân gây ra.
Chúng tôi sẽ phối hợp cùng với công an các phường, xã, chính quyền cơ sở để rà soát, lập danh sách đối với những đối tượng.
Có biểu hiện chơi bời, lêu lỏng, những đối tượng bỏ học, không có nghề nghiệp ổn định, có biểu hiện thường xuyên tụ tập.
Để tăng cường biện pháp quản lý, giáo dục, răn đe phòng ngừa.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cấp các ngành trong công tác tuyên truyền.
Định hướng tư tưởng thì mỗi gia đình, nhà trường cần quản lý chặt chẽ.
Đẩy mạnh giáo dục thanh thiếu niên, học sinh, xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh, an toàn.
Không có bạo lực và tệ nạn xã hội, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.